Con đã về nhà, I'm Home là cuốn sách tranh được tác giả kiến trúc sư Tăng Quang đang du học tại London của Anh, ký họa những khoảnh khắc đáng mến về tình người ở khu cách ly với cách nhìn của một người con Việt Nam xa xứ trước đại dịch COVID-19.
Cuốn sách Con đã về nhà, I'm Home là cuốn sách ghi lại bằng hình ảnh của tác giả và những người con xa đất nước đang học tập sinh sống ở nước ngoài.
Khi dịch Covid-19 bùng phát, những con người ấy đã đứng trước băn khoăn, ở lại hay trở về, tự phòng dịch hay là tin tưởng hoàn toàn vào sự chỉ đạo của chính phủ.
Và sau những băn khoăn đó, họ đã trở về, gác việc riêng, tự giác nghiêm túc thực hiện cách ly.
Ban đầu, các bức tranh được Quang đăng trên mạng xã hội, thu hút hơn 40.000 lượt yêu thích của độc giả.
Sau đó, nhà xuất bản Phụ nữ đã ngỏ ý xuất bản cuốn sách, đồng thời dùng 50% số tiền bán được từ sách để ủng hộ cho những trường hợp phụ nữ và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Những nạn nhân chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch. Dự kiến cuốn sách ra mắt độc giả vào cuối tháng 5 năm 2000.